Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Tại số nhà 6 đường Linh Đài, khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Hai nạn nhân tử vong được xác định là vợ chồng anh Đặng Văn Trường, sinh năm một nghìn chín.
Và chị Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1978.
Tại hiện trường, anh Trường chết trong phòng ngủ ở tầng 1 với nhiều vết thương trên người.
Chị Hoa bị thương nặng được gia đình đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Việt Đức điều trị. Đến khoảng 8 giờ sáng nay, chị Hoa tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp điều tra, truy bắt đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.